Hồi 18 h ngày 15 tháng 6, cơ quan điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt tạm giam Bùi Thị Mai Liên, 46 tuổi, trưởng phòng hành chính tư pháp, Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lâm Đồng xác nhận đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng để điều tra đối với bà Liên.
Theo thông tin ban đầu, thì bà Bùi Thị Mai Liên bị bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hàng trăm tỷ đồng.
Lực lượng chức năng cũng đã khám xét phòng công chứng số 1 tại Trung tâm Hành chính tỉnh Lâm Đồng, số 36 đường Trần Phú, phường 4, Đà Lạt, là đơn vị có liên quan trong vụ việc lừa đảo và chiếm đoạt tài sản của bà Liên.